Trong khuôn khổ sự kiện ngoại giao văn hóa, Ngày ẩm thực Việt Nam tại Pháp, ngày 19 tháng 10.
Tại thành phố Argelès-sur-Mer đã diễn ra buổi tọa đàm giới thiệu về hình ảnh đất nước Việt Nam thân thiện.
Hiếu khách với những danh thắng, di sản đã được UNESCO công nhận cùng những tinh hoa về ẩm thực và du lịch Việt Nam.
Với nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú, đa dạng, cùng kho tàng văn hóa đồ sộ độc đáo.
Trải qua hơn 4.000 năm lịch sử dân tộc, những điều đó góp phần đưa Việt Nam trở thành một trong những quốc gia du lịch nổi tiếng thế giới.
Với 22 di sản, bao gồm thiên nhiên thế giới, di sản văn hóa thế giới và di sản hỗn hợp văn hóa và thiên nhiên thế giới.
Được UNESCO vinh danh. Với những di sản thiên nhiên đó, Việt Nam luôn chào đón du khách từ khắp nơi trên thế giới đến chiêm ngưỡng khám phá.
Tôi hy vọng là sau bữa tiệc này thì là có những ngài thị trưởng và những quan chức chính phủ đang ăn ở đây.
Tôi cũng hy vọng rằng là họ sẽ thích những món ăn của.
Việt Nam, của Hội Đầu bếp Việt Nam.
Ẩm thực ở Việt Nam rất đa dạng và phong phú.
Theo tiến sĩ Nguyễn Nhã, Việt Nam có hơn 3.000 món ăn, trong đó riêng Huế có hơn 1.000 món.
Ở mỗi miền đất nước, người dân lại có khẩu vị ăn uống khác nhau, góp phần mang đến sự phong phú, đa dạng cho văn hóa ẩm thực Việt Nam.
Trong thời gian qua, chính phủ đã có nhiều chính sách quan trọng nhằm cải thiện môi trường, tăng cường xúc tiến, quảng bá du lịch.
Trong năm 2018, Việt Nam đã đón 15,5 triệu lượt khách quốc tế, tăng 20% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó lượng khách đến từ thị trường các nước châu Âu và Pháp ngày càng tăng.
Cũng trong khuôn khổ tọa đàm, ban tổ chức giới thiệu triển lãm ảnh về các di sản thiên nhiên thế giới.
Giới thiệu cắt tỉa củ quả, nghệ thuật nấu nướng đến với bạn bè Pháp và quốc tế.